các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiến thắng đại dịch, thực hiện mục tiêu kép, đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Thành phố đã triển khai quyết liệt chiến dịch tiêm vét đối với những người chưa tiêm vaccine.
Người cao tuổi và người có bệnh nền.
Đây là biện pháp có ý nghĩa rất quan trọng giúp giảm thiểu rủi ro về tính mạng cho người dân.
Từ đó tạo lòng tin cho cán bộ và nhân dân để định hình một tâm thế mới.
Đáng chú ý ở lĩnh vực giáo dục, Hà Nội là một trong những địa phương có hệ thống.
Các trường lớp từ mầm non đến đại học lớn nhất cả nước.
Nên vô cùng nhạy cảm và liên quan tới hầu hết các gia đình, nhưng đã từng bước mở cửa trở lại.
Trước tiên ở khối trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Với các kịch bản ứng phó tình huống trường lớp ghi nhận f.
Ngày 15 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ban hành văn bản số 4
Gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận.
Về việc từ ngày 21 tháng 2 cho học sinh các khối lớp một.
Thuộc 12 quận trở lại trường học.
Sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch covid mười chín.
Lĩnh vực văn hóa du lịch, các khu vui chơi giải trí, lễ hội, danh lam thắng cảnh.
Đã được đón khách nhưng theo quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế khuyến nghị.
Còn trong sản xuất, Thành ủy Hà Nội chỉ đạo trên nguyên tắc thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Nên doanh nghiệp thành phố đã xác định sống chung với dịch.
Hàng ngày, Sở Y tế Hà Nội vẫn phát đi bản tin với hàng nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Những thông tin đó được nhìn nhận như lời nhắc nhở mọi người dân.
Không chủ quan, hoang mang, lơ là trong phòng chống dịch.
Do định hình một tâm thế mới nên trong nhà.
Nhiều hộ dân thủ đô hiện nay đã có những bộ test nhanh covid mười chín.
Nhằm chủ động đối mặt với dịch bệnh.